Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an và Đại học Quốc gia Hà Nội đã tổ chức lễ ký kết quy chế phối hợp giữa Bộ Công an và Đại học Quốc gia Hà Nội.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Giáo sư Tiến sĩ Lê Quân, Giám đốc Đại học Quốc gia Hà Nội đồng chủ trì buổi lễ.
Cùng dự buổi lễ có đại diện các cơ quan đơn vị của Bộ Công an và Đại học Quốc gia Hà Nội.
Bản quy chế phối hợp gồm 3 chương 9 điều, quy định cụ thể về phạm vi, các lĩnh vực hợp tác, trách nhiệm của các cơ quan trong việc phối hợp triển khai quy chế.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định quy chế phối hợp giữa Bộ Công an và Đại học Quốc gia Hà Nội là căn cứ, cơ sở quan trọng để hai cơ quan phối hợp toàn diện, thường xuyên, chặt chẽ, hiệu quả hơn nữa trên tất cả các mặt công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự trong các hoạt động giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ và hợp tác quốc tế.
Sau buổi lễ ký kết, lãnh đạo Bộ Công an sẽ chỉ đạo các cơ quan liên quan cụ thể hóa, thực hiện nghiêm túc hiệu quả quy chế phối hợp, định kỳ cùng Đại học Quốc gia Hà Nội đánh giá kết quả thực hiện và thống nhất kế hoạch phối hợp cụ thể trong thời gian tiếp theo.
Cũng tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho các đồng chí thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội đã có nhiều đóng góp trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
các đồng chí thuộc đại học quốc gia hà nội đã trao tặng kỷ niệm trương bảo vệ an ninh tổ quốc cho các đồng chí thuộc đại học quốc gia hà nội đã có nhiều đóng góp trong sự nghiệp bảo vệ an ninh tổ quốc